Tại Sơn La, trận mưa lớn kéo dài vào đêm ngày 2 tháng 8 đến rạng sáng ngày 3 tháng.
Trên địa bàn huyện Mường La, tỉnh Sơn La cũng đã gây ra lũ ống, lũ quét.
Đến 16 giờ chiều nay, mưa lũ đã làm 140 ngôi nhà bị cuốn trôi, 43 nhà bị hư hỏng nặng, 12 người mất tích, 4 người chết và 3 người bị thương.
Xã Nậm Păm là xã bị thiệt hại nặng nề nhất về người và tài sản do mưa lũ gây ra, vẫn đang bị cô lập hoàn toàn.
Hiện toàn xã có 3 người chết, 8 người mất tích, hơn 70 ha diện tích lúa mùa của nhân dân trong xã vừa cấy xong đã bị vùi lấp.
Lực lượng chức năng đã di chuyển được 40 ngôi nhà có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Theo người dân tại đây cho biết, lũ đổ về bất ngờ lúc nửa đêm, mọi người chỉ kịp chạy lên núi chứ không kịp di chuyển tài sản.
Vì vậy, tài sản của các hộ dân ở đây hầu như bị mất trắng.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại về cơ sở vật chất, tài sản của nhân dân, chính quyền xã Nậm Păm đang huy động lực lượng 4 tại chỗ.
Gồm chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện vật tư tại chỗ và hậu cần tại chỗ để tìm kiếm, cứu nạn và khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Ngoài ra, lực lượng công an, quân đội cũng được huy động để giúp đỡ người dân.